Chỉ còn khoảng một tháng nữa là đến kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, nhưng hiện nay thì vé máy bay trên các đường bay từ Hà Nội tới các thành phố du lịch trọng điểm đều đang rất cao, nhiều chuyến bay đã thông báo hết vé.
Chuẩn bị cho kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùa 1 tháng 5 và hè sắp tới, các hãng hàng không đều đã sớm xây dựng kế hoạch tăng tải, tăng chuyến để phục vụ nhu cầu đi lại tăng cao của hành khách.
Trong đó, Vietnam Airlines Group thông báo riêng mạng máy bay nội địa sẽ tăng cường khai thác tối đa cho dịp cao điểm nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, với tỷ lệ số chuyến bay và số ghế tăng gần 35% so với cùng kỳ của năm trước.
Hãng hàng không Bamboo Airways cũng thông báo dự kiến tăng 15% cung ứng tải nội địa.
Vietjet Air thông báo tăng 152 chuyến bay mỗi ngày, cung cấp 27.600 chỗ.